Sau khi nghị án, tòa tuyên các bị cáo đều phải chịu hình phạt tù với mức án thấp nhất là 6 tháng và cao nhất là 4 năm tù giam.
Trong số 20 bị cáo có 9 bị cáo phạm tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc, 10 bị cáo phạm tội đánh bạc và một bị cáo tòa tuyên phạm tội tổ chức đánh bạc với mức án là 1 năm tù giam.
Ngoài mức án phạt tù, các bị cáo còn phải chịu hình phạt bổ sung là phạt tiền mặt do thu lợi bất chính mà có.
Bị cáo Nguyễn Tấn Thành và Trần Thanh Tín bị phạt bổ sung.
Số tiền cao nhất là 100 triệu đồng một người.
Theo cáo trạng truy tố, từ ngày 1 tháng 12 năm 2017 đến ngày 2 tháng 2 năm 2018, Nguyễn Tấn Thành đã cung cấp tài khoản đánh bạc BV43 cho Trần Thanh Tín để tổ chức ra đường dây mạng lưới sử dụng các thiết bị di động, máy vi tính.
Có kết nối mạng internet để đánh bạc dưới hình thức là cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền trên các trang web b88ag.com với số tiền là hơn 150 tỷ đồng.
Trong đó nhiều trận bóng đá.
Các bị cáo nêu trên đã tổ chức đánh bạc và tham gia cá độ gần 2,2 tỷ đồng mỗi trận.
Và đây là vụ đánh bạc qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Phú Yên.
Còn tại Quảng Ninh, một vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với công an thành phố Uông Bí bắt quả tang và thu giữ gần 200 triệu đồng cùng nhiều đồ vật tài sản có liên quan.
Trước đó vào hồi 0 giờ ngày.
Tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an thành phố Uông Bí đã phát hiện bắt giữ 12 đối tượng.
Đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại khu vực đầm nuôi tôm của ông Nguyễn Văn Phước ở khu Bí Trung 1, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 200 triệu đồng, tạm giữ 10 ô tô, 2 xe máy và nhiều đồ vật tài sản có liên quan.
Đến nay, cơ quan công an đã tạm giữ 3 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Nguyễn Văn Phước, Nguyễn Tuấn Anh cùng trú tại thành phố Uông Bí và Nguyễn Văn Kiên trú tại thị xã Đông Triều.
Bốn đối tượng bị tạm giữ về hành vi đánh bạc gồm Đỗ Tuấn An, Lê Thị Lự đều trú tại huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng, Bùi Văn Quân chú huyện Vân Đồn và Nguyễn Kim Tín chú huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh củng cố chứng cứ để xử lý các đối tượng trên theo đúng quy định của pháp luật.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa điều tra và bắt giữ 3 đối tượng thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Điều đáng nói là các bị hại trong các vụ án còn chủ quan, mất cảnh giác và không có biện pháp bảo vệ tài sản của mình đã để cho các đối tượng lợi dụng cơ hội thực hiện chót lọt hành vi trộm cắp.
Đối tượng Ngô Văn Doanh sinh năm 1991.
Trú tại xóm Gò Pháo, xã Tân Cương, bị công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn thường xuyên đi lang thang qua các nhà dân, khu nhà trọ sinh viên, công nhân, phát hiện xe máy để sơ hở, không khóa cổ, khóa càng, không có người trông coi.
Doanh nhanh chóng tiếp cận, dùng vam phá khóa lấy trộm xe.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 2 đến tháng 3 năm 2019, Doanh đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cắp xe máy.
Sau khi lấy trộm xe máy, Doanh đi đến nơi vắng vẻ, dùng dụng cụ tháo các phụ kiện của xe như biển số, yếm để phi tang, sau đó đem đi bán.
Tôi thường đi lang thang ở khu vực phường Thịnh Đán, đi qua các phòng trọ để ý xem có phòng trọ nào không có người, có xe máy không có người trông coi để thực hiện hành vi trộm cắp, dùng vam phá khóa để phá khóa xe để lấy bán lấy tiền tiêu xài cho bản thân và mua ma túy sử dụng cho bản thân.
Cuối tháng 3 năm 2019, Công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ Đỗ Anh Tuấn, sinh năm 2002 và Đỗ Trường Sơn, sinh năm 2003, cùng trú tại phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Do cần tiền tiêu xài, hai đối tượng rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Khi quan sát có một chiếc xe máy không có người trông coi tại khu vực tổ 1 phường Tân Thịnh, Tuấn đã trộm xe máy rồi cùng Sơn tẩu thoát, đem bán được 7 triệu đồng.
hiện nay công an thành phố đã thu hồi được tăng vật gồm bốn chiếc xe máy tiến hành trao trả cho các bị hại
Khi bị mất trộm tài sản là xe máy thì nên đến cơ quan công an gần nhất trình báo nội dung sự việc để cơ quan công an tổ chức khám nghiệm hiện trường và tiến hành truy bắt đối tượng.
Qua vụ việc trên, tiếp tục là lời cảnh tỉnh đối với người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản.
Đồng thời tích cực tham gia tố giác hành vi vi phạm pháp luật tới các cơ quan chức năng để có biện pháp đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Một chiếc ô tô 7 chỗ đang lưu thông tại vòng xoay ngã 6.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa thì đã bất ngờ bốc cháy và rất may không có thiệt hại về người.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút, anh Nguyễn Thượng Kỳ trú tại Nha Trang điều khiển xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 79A 14306 lưu thông trên đường Quang Trung hướng về phường Nguyễn Trãi.
Khi đến vòng xoay ngã sáu Nha Trang thì chiếc xe đã bất ngờ bốc khói phần đầu rồi lửa bùng lên.
Tài xế nhanh chóng lái ô tô vào lề mở cửa thoát ra ngoài, chi hô nhờ người dân giúp đỡ.
Lúc này lực lượng cảnh sát giao thông cách đó khoảng 10 mét đã phát hiện vụ việc, sử dụng nhiều bình chữa cháy mini cùng người dân dập lửa.
Đám cháy được khống chế, không có thương vong về người, song phần đầu của chiếc xe ô tô đã cháy đen và hư hỏng nặng.
Liên quan đến vụ hai em học sinh bị nước cuốn trôi vào tối ngày 8 tháng 5 tại khu vực suối Bà Lúa, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Vào sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy thi thể của học sinh thứ hai.
Vào khoảng 8 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm được thi thể của em Hoàng Minh Quân là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh.
Địa điểm nơi tìm thấy thi thể của em Quân nằm cuối suối Bà Lúa, cách hiện trường khoảng 2 km.
Trước đó vào sáng ngày 9 tháng 5, lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy thi thể của em Đỗ Xuân Kim là người đã đi cùng Quân trong lúc gặp nạn.
Đe dọa và yêu cầu thương lái thu mua sầu riêng phải đóng tiền, nếu không thì sẽ chặn xe và gây sức ép.
Một nhóm 8 đối tượng đã cưỡng đoạt tài sản của các thương lái vừa bị công an huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông bắt giữ.
Ngày 10 tháng 4, trong lúc đi thu mua quả sầu riêng tại xã Đắc Ru, huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông.
Vợ chồng anh Nguyễn Trần Minh Hải, chú tại huyện Đắk Min, đã bị một nhóm thanh niên đe dọa và yêu cầu phải đóng cho chúng 4 triệu đồng.
Thời gian qua là tụi em.
Em là người đi buôn sầu riêng và có mua một vườn ở xã Quảng Tín.
Tụi em bữa đó là cắt khoảng 3,5 tấn là.
Khi 5 giờ tụi em có ra về là có một nhóm đối tượng chạy chiếc xe bán tải.
Thấy tụi em qua là dí theo là chặn đầu xe lại.
Rồi khoảng 15 phút sau là có thêm một chiếc xe nữa chạy tới là đâm thẳng ngay đầu xe em.
Là có.
Đe dọa tụi em lúc tụi em hoang mang quá.
Như là sợ hãi.
Là tụi em bây giờ em có một người xuống để trao đổi.
Là bên các nhóm đối tượng đó là đòi 1 ký 2.
Tụi em không đồng ý.
Rồi tụi em có nhờ một người chú là xuống để giải quyết, xin lại bớt ít tiền.
Là các nhóm đối tượng đó là đòi 4 triệu rồi mới cho xe.

Tại cơ quan công an, các đối tượng khai tên là.
Nguyễn Văn Cường, Hồ Minh Tuấn, Nguyễn Đình Nhật Thành, Trương Văn Đức, Phùng Đức Lê Minh, Trần Đình Vương cùng chú tại huyện Đắk Lấp và Dương Phát Tài, chú tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi bàn bạc với nhau, nhóm đối tượng này tìm những thương lái thu mua sầu riêng trên địa bàn xã Đắc Ru và Quảng Tín, huyện Đắk Lấp để đe dọa và yêu cầu họ muốn mua sầu riêng trên địa bàn phải đóng cho bọn chúng 1 kg quả sầu riêng là 2.000 đồng.
Nếu không đóng sẽ chặn xe chở sầu riêng, uy hiếp, gây sức ép và không cho thu mua sầu riêng trong khu vực.
Bữa đó là em đi vào coi vườn sầu riêng xong rồi còn chung là cũng có coi xe để xe ra mua sầu riêng ra thì báo lại với hai anh.
Xong bữa đó thì chiều đó thì có em thấy xe sầu riêng chạy ra thì em gọi điện về em báo mấy anh chạy vô rồi em chạy ra rồi chặn xe lại và chờ mấy anh xuống để giải quyết. Ngày hôm đó em cùng với mấy anh em đi vô trong đá ca để coi vườn.